Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin hôm nay là một thông tin đáng chú ý.
Căn cứ pháp luật Việt Nam và quốc tế, Bộ Công an thông báo tổ chức sau đây đã và đang tiến hành hoạt động khủng bố.
Tổ chức Việt Tân có tên đầy đủ là Việt Nam Canh Tân Cách mạng Đảng.
Trụ sở chính đặt tại 2530 Berryessa, San Jose, California, Mỹ.
Văn phòng 2 tại Bangkok, Thái Lan.
Cơ quan tuyên truyền, báo Kháng Chiến, Đài Việt Nam Kháng Chiến, Chân Trời Mới.
Đối tượng cầm đầu, chỉ huy Đỗ Hoàng Điềm, sinh năm 1963, quốc tịch Mỹ, chủ tịch Việt Tân.
Lý Thái Hùng, sinh năm 1953.
Quốc tịch Mỹ, Tổng bí thư Việt Tân.
Quá trình hình thành, năm 1981, Hoàng Cơ Minh, nguyên chuẩn tướng, phó đô đốc hải quân chính quyền Sài Gòn cũ.
Thành lập Mặt trận Quốc gia Thống nhất Giải phóng Việt Nam, sau đây gọi tắt là Mặt trận.
Nhằm chống Việt Nam bằng các hoạt động vũ trang, khủng bố.
Năm 1982, Hoàng Cơ Minh lập Việt Nam Canh Tân Cách mạng Đảng là cơ quan đầu não.
Chỉ huy mọi hoạt động của mặt trận, các thành viên mặt trận, đồng thời.
Cũng là thành viên của Việt Tân.
Sau khi thành lập, Việt Tân đã tổ chức tuyển mộ, huấn luyện cho thành viên.
Cách thức sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, tiến hành các hoạt động khủng bố, phá hoại, bắt cóc, thủ tiêu con tin.
Tiến hành các chiến dịch Đông Tiến 1, Đông Tiến 2, Đông Tiến 3.
Đưa các toán vũ trang với 246 đối tượng từ Thái Lan xâm nhập qua Lào, Campuchia về Việt Nam.
Để lập mật cứ, tiến hành hoạt động bạo loạn, khủng bố.
nhưng đã bị các cơ quan chức năng của việt tân
Các cơ quan chức năng của Việt Nam, Lào ngăn chặn, vô hiệu hóa.
Ở nước ngoài, Việt Tân thành lập đội sát thủ K9 do các thành viên cốt cán cầm đầu.
Chuyên tiến hành khủng bố, thủ tiêu những nhà báo gốc Việt.
Đưa tin vạch mặt hoạt động lừa đảo kiều bào của Hoàng Cơ Minh và đồng bọn.
Trong đó có ông Dương Trọng Lâm, chủ bút báo Cái Đỉnh Làng tại San Francisco.
Và ông Nguyễn Đạm Phong, người sáng lập báo Tự Do tại Houston.
Hiện nay, Việt Tân tiếp tục tuyển mộ, huấn luyện, chỉ đạo thành viên xâm nhập.
Về Việt Nam, kích động biểu tình, phá rối an ninh, bạo loạn, thủ tiêu, bắt cóc con tin.
Đưa người ra nước ngoài đào tạo, huấn luyện, tổ chức các khóa đào tạo trực tuyến.
Về phương thức hoạt động khủng bố, phá hoại, phát tán lên mạng internet.
Hướng dẫn cách chế tạo bom xăng để phục vụ hoạt động khủng bố, phá hoại, ám sát.
Cơ quan chức năng Việt Nam đã bắt xử lý một số đối tượng là thành viên Việt Tân.
Phạm tội khủng bố như Nguyễn Quốc Quân, Nguyễn Thị Thanh Vân, Trương Lê Ông.
Việt Tân là tổ chức khủng bố, do đó người nào có hành vi tham gia, tuyên truyền.
Lôi kéo, xúi giục người khác tham gia, tài trợ, nhận tài trợ của Việt Tân.
Tham gia các khóa đào tạo, huấn luyện do Việt Tân tổ chức, hoạt động theo sự chỉ đạo của Việt Tân.
Sẽ đồng phạm tội khủng bố, tài trợ khủng bố và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Một thông tin chúng tôi vừa nhận được tại Công an huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Ngày hôm nay, ngày 9 tháng 10, công an huyện đang phối hợp cơ quan chức năng điều tra tung tích xác chết.
Chỉ còn bộ xương ở trong rừng do người dân vừa phát hiện.
Ông Trần Đình Hảo, 50 tuổi, cùng cháu ruột là Võ Thanh Hòa cùng ở thôn Đồng Vinh, xã Hành Nhân.
Huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi, trong lúc đi đốt ong lấy mật tại khu vực rừng núi ngang.
Thuộc thôn Lạc Sơn, xã Long Sơn, huyện Minh Long thì phát hiện một xác chết chưa rõ danh tính.
Đã bị phân hủy, xác chết chỉ còn bộ xương khô là nam giới, chết khoảng 7 đến 8 tháng trước.
Công an huyện Minh Long và công an tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và tiến hành điều tra làm rõ danh tính người chết.
Tự đứng ra bảo kê và ép người khác phải nộp tiền cho mình, đối tượng Hồ Thanh Hoàng.
Trú tại phường Phú Thứ, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, vừa bị công an thành phố Cần Thơ tạm giữ để điều tra làm rõ.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo đó, từ đầu năm 2016 đến nay, Hoàng cùng một nhóm đối tượng khác đứng ra bảo kê.
Buộc người dân hành nghề xe ôm đậu tại các khu vực đường dẫn cầu Cần Thơ.
Trước cửa siêu thị Bixi và khu dân cư Nam Long thuộc phường Phú Thứ, quận Cái Răng.
Phải đóng tiền bảo kê hàng tháng từ 210.000 đồng đến 900.000 đồng một tháng cho một xe.
Hoặc hàng ngày với giá từ 7 đồng đến 30 đồng một xe một ngày.
Nếu không đồng ý đóng tiền thì bọn chúng không cho đậu xe rước khách và mang mã tấu.
Đến hăm dọa đòi chém để buộc các nạn nhân phải đóng tiền theo cam kết.
Sau thời gian xác minh đơn tố giác và lập chuyên án triệt phá, ngày 7 tháng 10.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Hoàng đang nhận tiền bảo kê của các nạn nhân.
Tại quán cà phê ở gần khu vực đường dẫn tới cầu Cần Thơ do vợ chồng Hoàng mở ra.
Tiến hành khám xét nhà đối tượng Hoàng, lực lượng kiểm tra đã thu giữ 5 mã tấu.
Cùng nhiều sổ ghi chép việc thu tiền hàng ngày của hàng chục nạn nhân là các tài xế chạy xe Honda ôm.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự điều tra làm rõ.
Tiếp theo là thông tin về việc bắt giữ các đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản tại Bạc Liêu và Đắk Lắk.
Đối tượng Nguyễn Việt Hà, trú tại ấp 12, xã Vĩnh Lợi, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, ngày 29 tháng 9 năm 2016, anh La Thanh Nguyễn, trú tại ấp Trung Hưng 2.
Xã Vĩnh Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu, đến công an huyện Vĩnh Lợi trình báo bị mất cắp tài sản trị giá gần 100 triệu đồng.
Gồm trang sức vàng và tiền mặt.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Vĩnh Lợi tiến hành xác minh, điều tra và mời đối tượng Nguyễn Việt Hà về làm việc.
Tại cơ quan công an, Hà khai nhận lợi dụng lúc vợ chồng anh La Thanh Nguyễn vắng nhà.
Hà nảy sinh ý định trộm cắp tài sản và đã lấy cắp 40 triệu đồng tiền mặt, 4 chỉ vàng 24K và hơn một lượng vàng 18K.
Số tài sản trộm được, Hà mang về cất giấu tại nhà.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cũng vừa bắt giữ đối tượng Lương Văn Cường, trú tại Thanh Hóa.
Trước đó, Cường vào Đắk Lắk làm thuê cho một cửa hàng vật liệu xây dựng ở phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Do nắm rõ quy luật sinh hoạt của chủ nhà, biết cửa hàng không có người trông coi vào ban đêm.
Nên Cường đã cậy cửa hông lẻn vào lấy trộm một máy tính xách tay, 9 lục bình gỗ và đập một cây sắt để tìm kiếm tiền vàng nhưng không có.
Số tài sản trộm cắp được, Cường mang về cất giấu tại một phòng trọ ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhưng chưa kịp tiêu thụ thì bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện, bắt giữ.
Đội cơ động phối hợp với Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Bắc Kạn cho biết vừa bắt quả tang hai đối tượng đang vận chuyển trái phép 67 kg pháo nổ từ Cao Bằng về Thái Nguyên.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng Lương Văn Thình và Lương Văn Hoàng cùng trú tại bản Ngoại, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên khai nhận.
Đã mua số pháo trên tại huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng với số tiền hơn 5 triệu đồng, dự định đem về Thái Nguyên tiêu thụ.
Nhưng khi đến địa phận xã Lãng Ngâm, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Cạn thì bị bắt.
Công an huyện Ngân Sơn đã tạm giữ thêm hai điện thoại di động, hai chiếc xe mô tô và phương tiện vận chuyển để điều tra làm rõ.
Tiếp tục xảy ra vụ việc lâm tặc đe dọa lực lượng kiểm lâm thi hành nhiệm vụ xảy ra mới đây tại khu vực trạm kiểm lâm Hóa Sơn.
Thuộc hạt kiểm lâm vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, tỉnh Quảng Bình.
Khoảng 15 h 30 phút ngày 6 tháng 10, trên đường vào xã Hóa Sơn, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Thuộc khu vực vùng đệm của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, lực lượng kiểm lâm trạm Hóa Sơn đã phát hiện xe ô tô loại 16 chỗ mang biển số xanh.
Do Đinh Xuân Duẩn, trú tại huyện Minh Hóa điều khiển, có hành vi vận chuyển gỗ lậu.
Tuy nhiên, thay vì chấp hành hiệu lệnh dừng xe để tổ công tác kiểm tra hành chính.
Thì đối tượng trên đã manh động đâm vào xe công phụ của lực lượng kiểm lâm hòng chạy thoát.
Tại thời điểm bị kiểm tra, trong xe có chứa 6 hộp gỗ bời lời thuộc gỗ thuộc nhóm 4.
Hạt Kiểm lâm Phong Nha Kẻ Bàng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Đinh Xuân Duẩn.
Và mời đại diện chính quyền địa phương, công an xã Hạt Kiểm Lâm, huyện Minh Hóa.
Đồn biên phòng Cà Seng phối hợp xử lý vụ việc, tạm giữ tăng vật và phương tiện.
Trung Quốc khoảng 350 km về phía đông đông nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 10, cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển chậm theo hướng đông.
Sau đó có khả năng đổi hướng và di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Đến 7 giờ ngày 10 tháng 10, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam khoảng 650 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão sẽ tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng từ 5 đến 10 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 7 giờ ngày 11 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Khoảng 430 km về phía đông bắc.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11, biển động rất mạnh.
Ngoài ra do hoạt động của gió mùa Tây Nam, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang và khu vực Vịnh Thái Lan.
Có mưa rông kèm theo gió giật mạnh, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét.
Trong 3 ngày sắp tới.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 31 đến 34 độ, về đêm thì giảm xuống chỉ còn từ 22 đến 25 độ.
Nhiệt độ chênh lệch giữa ngày và đêm cao nên quý vị nên lưu tâm đến sức khỏe cho mình và người thân.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, trong 3 ngày sắp tới, trời sẽ phổ biến có nắng và không mưa.
Do trời nắng nhiều hơn và nền nhiệt độ tăng nhanh vào trưa và chiều.
Độ ẩm không khí giảm thấp, đồng thời nhiệt độ khá cao khi phổ biến là từ
Ba đến 34 độ. Một số nơi tại vùng núi cao, nhiệt độ còn chạm ngưỡng nắng nóng là 35 độ.
Về đêm thì nhiệt độ tại đây khá mát mẻ và dễ chịu.
Xuống đến khu vực Trung Bộ, trong 3 ngày tới, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến ít mưa, ngày nắng và nhiệt độ tăng dần với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Thời tiết nói chung là thuận lợi cho giao thông đi lại của người dân trong khu vực.
Riêng các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận, trong hôm nay và ngày mai.
Mưa vẫn xảy ra vào lúc chiều tối muộn, ngày nắng gián đoạn.
Tuy nhiên sang đến ngày 11 thì một rãnh áp thấp hình thành sẽ gây mưa rông nhiều hơn cho khu vực.
Bà con nơi đây cần cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong mưa rông.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày mùng 10 đến ngày 12 thì trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong cơn dông cần đề phòng sấm sét và gió giật mạnh với nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong những ngày sắp tới, đới gió Tây Nam vẫn hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Mang lại những cơn mưa rào và rông xảy ra ở nhiều nơi trên khu vực vào lúc chiều tối và đêm.
Một số nơi sẽ xảy ra lượng mưa khá, đạt đến mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ trong ngày sẽ đạt ở mức là 30 đến.
33 độ. Bản tin 113 online cập nhật ngày 9 tháng 10 của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.